Còn tại phía Nam, gió mùa Tây Nam vẫn duy trì cường độ ổn định.
Thời điểm hoạt động mạnh là chiều và tối nên cả hai khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Sẽ lặp lại những cơn mưa rào và rông.
Nguy cơ xảy ra tình trạng ngập úng ở tp hcm vẫn còn duy trì.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành phố Tây Nguyên.
Giao động trong khoảng từ 31 đến 32 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ tiếp tục duy trì trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Trên biển Vịnh Bắc Bộ có gió mạnh với cường độ cấp 5.
Có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan.
Vẫn có mưa rào và rông rải rác khiến cho tầm nhìn xa thấp từ 4 đến 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.